Liên quan đến vụ sử dụng xe tải vận chuyển 12.500 bao thuốc lá lậu trên quốc lộ 91.
Xảy ra vào ngày 9 tháng 1 năm 2024 tại ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định truy tìm đối với Võ Ngọc Thanh sinh năm 1995.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án hình sự trên.
Trước đó vào rạng sáng ngày 9 tháng 1, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông tổ chức tuần tra chống buôn lậu trên tuyến quốc lộ 91.
Khi đến đoạn thuộc ấp Bình Tân, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60 C 54424 có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác lợi dụng trời tối, đối tượng liền bỏ lại phương tiện để thoát thân.
Và qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe tải đối tượng bỏ lại có vận chuyển 12.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thông báo và đề nghị các cơ quan đơn vị phối hợp xác minh truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng Võ Ngọc Thanh, đề nghị thông báo ngay cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Địa chỉ số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, tp Long Xuyên, tỉnh An Giang.
điều tra viên trần đình trinh số điện thoại bảy trăm chín mươi chín bảy trăm linh sáu tám trăm ba mươi tám